Thời gian qua, giá lợn hơi tại Việt Nam liên tục tăng cao, đến nay đã trên mức 60.000 đồng một kg.
Bên cạnh nguyên nhân do tổng đàn giảm bởi dịch tả lợn châu Phi.
Thì việc người dân tự ý xuất khẩu tiểu ngạch lợn sang Trung Quốc cũng khiến giá lợn trong nước tăng cao.
Tuy nhiên, việc xuất khẩu tiểu ngạch lợn sang Trung Quốc cũng đang tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Trong các sản phẩm chăn nuôi của nước ta hiện nay mới chỉ có mặt hàng trứng vịt muối, heo sữa và sữa tươi.
Đủ điều kiện xuất khẩu chính ngạch sang thị trường Trung Quốc.
Còn hiện Việt Nam và Trung Quốc chưa có ký kết thương mại chính ngạch về lợn.
Việc người dân và thương lái tự ý buôn bán xuất khẩu lợn tiểu ngạch từ Việt Nam sang Trung Quốc là xuất lậu.
Hành vi không được pháp luật hai nước bảo hộ.
Việc xuất khẩu lậu sản phẩm lợn hơi của Việt Nam sang bên kia biên giới sẽ phát sinh rất nhiều nguy cơ hệ lụy lớn.
Như có thể xảy ra cuộc khủng hoảng nóng giá lợn trong tương lai.
Nguy cơ lây chéo dịch bệnh từ Trung Quốc trở lại Việt Nam.
Nếu phụ thuộc quá lớn vào thị trường tiểu ngạch Trung Quốc.
Thì khi phía bạn xiết lại biên giới sẽ khiến hàng hóa bị ù nứ không tiêu thụ được.
Người dân sẽ bị thiệt hại lớn.
Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo người dân không nên xuất khẩu lợn sang Trung Quốc.
Tránh vì cái lợi trước mắt mà ảnh hưởng lâu dài.